Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Sáng nay, Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường thảo luận cho ý kiến về dự án luật hòa giải đối thoại tại tòa án.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu nhận định cơ chế hòa giải đối thoại tại tòa sẽ giúp tiết kiệm một khoản kinh phí rất lớn cho ngân sách nhà nước.
Không chỉ giảm áp lực cho ngành tòa án trong bối cảnh hiện nay mà còn góp phần giảm mâu thuẫn, tranh chấp kéo dài, thúc đẩy đạo đức xã hội. Đối với các tranh chấp dân sự, công lý không đơn giản chỉ là tuyên ai thắng ai thua, mà điều quan trọng nhất là nhà nước phải tổ chức ra các thiết chế để giúp cho người dân hòa giải được với nhau. Chúng tôi cho rằng với tâm lý của người Việt Nam thì dù 30 năm nữa chúng ta đạt được nhiều thành tựu trong phát triển kinh tế, song quan niệm của người dân vẫn là vô phúc đáo tụng đình, không đừng được mới phải đưa nhau ra tòa xét xử.
Do đó, phát huy phương thức hòa giải tại tòa án cần phải được xem là hướng đi ưu tiên trong phát triển tư pháp dân sự ở nước ta thời gian tới. Việc giải quyết tranh chấp bằng cách hòa giải, đối thoại chính là việc áp dụng đạo đức, phong tục tập quán và pháp luật để giải quyết tranh chấp bằng cách phân tích điều hơn lẽ phải, cái được, cái mất và thuyết phục và tự nguyện chấp hành những cái kết quả mà mình đạt được. Và với kinh nghiệm tôi đã từng tham gia hòa giải ở cơ sở.
Theo pháp lệnh số 35 thì chúng tôi thấy rằng khi mà hòa giải thành thì con người nó sẽ trở nên hiền hòa, nhân hậu và cơ bản là bao dung hơn.
Và từ đó chắc chắn nó sẽ giảm số lượng án mà phải đưa đến tranh chấp giải quyết tại tòa.
Liên quan đến quy định cán bộ hòa giải, nhiều đại biểu cho rằng cần xác định rõ vị trí pháp lý của mô hình hòa giải viên.
Tuy không phát sinh bộ máy biên chế của tòa án, nhưng lực lượng hòa giải viên này là do tòa án quản lý.
Tuy nhiên, mô hình này lại không phải là trung tâm hay là đơn vị sự nghiệp.
Trực thuộc hệ thống của tòa án. Do vậy cần được làm rõ vị trí pháp lý của hệ thống mô hình hòa giải tại tòa án.
Mối quan hệ giữa mô hình này với Tòa án nhân dân và mối quan hệ với các mô hình hòa giải khác.
Cơ chế quản lý của tòa án trong việc quản lý, hỗ trợ, hướng dẫn hòa giải viên, đảm bảo cho hòa giải viên hoạt động độc lập, khách quan.
Việc lựa chọn những người nằm ngoài biên chế nhà nước có bề dày kinh nghiệm và trình độ chuyên môn.
Vừa đáp ứng được yêu cầu không làm tăng biên chế, không phát sinh thêm tổ chức.
Cũng như các yêu cầu của công tác hòa giải và có thể giải quyết hiệu quả các tranh chấp, khiếu kiện.
Cũng tại thảo luận một số vấn đề như tiêu chuẩn bổ nhiệm hòa giải viên.
Thủ tục công nhận kết quả hòa giải thành, đối thoại thành tại tòa án.
Trách nhiệm của tòa án trong hoạt động hòa giải đối thoại, thù lao cho hòa giải viên đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Tháng 12 năm 2018.
Tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được, chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền.
Chỉ đạo giải quyết kịp thời các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Không để bị động bất ngờ, bảo đảm an ninh biên giới.
Là yêu cầu của Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong buổi làm việc với Công an tỉnh Cao Bằng vào ngày 25 tháng 11.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Toàn, Giám đốc Công an tỉnh Cao Bằng.
Báo cáo tình hình kết quả công tác công an trong 10 tháng đầu năm 2023.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã biểu dương những thành tích của Công an tỉnh Cao Bằng trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Cao Bằng cần tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Chủ động tham mưu với cấp ủy, chính quyền.
Chỉ đạo giải quyết kịp thời các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Không để bị động bất ngờ, đảm bảo an ninh biên giới.
Thực hiện đồng bộ, quyết liệt các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh.
Ngăn chặn các loại tội phạm và tệ nạn ma túy, tội phạm hình sự và các loại tội phạm khác.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Triển khai cao điểm tấn công, chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Canh Tý.
2020. Sáng nay, Học viện Chính trị Công an Nhân dân phối hợp với Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an.
Tổ chức tọa đàm khoa học nâng cao hiệu quả quán triệt thực hiện nghị quyết số 35 NQTVK ngày 22 tháng 10 năm 2018 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới.
Tham dự hội thảo có sự góp mặt của các nhà khoa học trong và ngoài lực lượng.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu tập trung tham gia nhiều ý kiến, đánh giá bối cảnh quốc tế, khu vực và trong nước tác động.
Dẫn đến sự cần thiết phải bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Cũng như đẩy mạnh công tác đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch, góp phần bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng hiện nay.
Phân tích làm rõ các nội dung yêu cầu mà nghị quyết số 35 đã đề ra và nhiệm vụ đặt ra đối với lực lượng công an nhân dân trong thời kỳ mới.
Tọa đàm được tổ chức nhằm nghiên cứu trên phương diện lý luận thực tiễn và lịch sử để nhận thức đúng, phân tích và làm rõ bối cảnh quốc tế.
Khu vực và trong nước, dẫn đến sự cần thiết tất yếu phải bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch một cách đồng bộ, toàn diện và có hệ thống.
Trên cơ sở đó, nâng cao nhận thức cho cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân về các nội dung yêu cầu và đề xuất các giải pháp.
Biện pháp có tính khả thi, phát huy vai trò xung kích tiên phong của lực lượng công an nhân dân trong quán triệt thực hiện nghị quyết số 35.
Góp phần bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng.
Cũng trong sáng nay tại sân bay quốc tế Nội Bài Hà Nội đã diễn ra lễ tiễn cán bộ nhân viên bệnh viện dã chiến cấp 2 số 2 lên đường đến Nam Sudan.
Để thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình tại phái bộ Liên Hợp Quốc.
Đây là một hoạt động có ý nghĩa chính trị to lớn, góp phần xây dựng hình ảnh một Việt Nam luôn có trách nhiệm đối với cộng đồng quốc tế.
Sân bay quân sự Sóc Sơn, Hà Nội.
Một buổi sáng chia tay nhiều nụ cười, lời chúc giữa.
Người thân, gia đình và các quân nhân bệnh viện dã chiến cấp 2 và số 2 trước khi lên đường thực thi nhiệm vụ. Mình cũng rất tự hào vì là một trong 63 cán bộ chiến sĩ được lựa chọn để sang thực hiện nhiệm vụ tại.